Ngày 22 tháng 3 tại thủ đô Phnom Penh, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam phối hợp với Bộ Quốc phòng Campuchia tổ chức trao giải cuộc vận động sáng tác văn học nghệ thuật về tình đoàn kết chiến đấu ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Cuộc vận động sáng tác này được phát động từ năm 2017, nhân kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Tại lễ trao giải, Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, trưởng ban chỉ đạo cuộc vận động và Đại tướng Niêng Phát đã trao chứng nhận khen thưởng và bằng khen cho năm tác giả.
trong tổng số mười bốn giải a chín tác giả đoạt giải b trong tổng số hai mươi bảy giải b mười ba tác giả đoạt giải c trong tổng số bốn mươi giải c
Trong tổng số 27 giải B, 13 tác giả đoạt giải C trong tổng số 40 giải C.